Bộ trưởng Bộ Nội vụ vừa ký ban hành 9 nội dung kiểm tra công tác cán bộ năm hai nghìn mười chín.
Đối với một số cơ quan đơn vị thuộc trực thuộc Bộ Nội vụ và cá nhân có liên quan.
Nhằm kịp thời phát hiện và đề xuất nêu gương người tốt việc tốt đối với những tập thể cá nhân.
Đồng thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý nghiêm minh, chính xác các vi phạm trong công tác tổ chức cán bộ.
Theo đó, 9 nội dung kiểm tra công tác cán bộ gồm.
Thứ nhất, kiểm tra công tác tiếp nhận tuyển dụng công chức viên chức theo đúng nguyên tắc.
Quy trình, trách nhiệm và thẩm quyền của lãnh đạo.
Thứ hai, kiểm tra công tác đánh giá công chức viên chức và người lao động.
Thứ ba, kiểm tra về công tác quy hoạch cán bộ công chức viên chức lãnh đạo quản lý.
Thứ tư, kiểm tra công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức gắn với quy hoạch và theo chức danh.
Thứ năm, kiểm tra công tác bổ nhiệm lãnh đạo.
Thứ sáu, kiểm tra công tác điều động luân chuyển cán bộ công chức viên chức.
Thứ bảy, kiểm tra việc phân công phân cấp quản lý cán bộ công chức viên chức và người lao động.
Thứ tám, kiểm tra việc thực hiện chính sách với cán bộ công chức viên chức và người lao động như.
Chính sách về lương thưởng, khen thưởng và kỷ luật.
Thứ chín, rà soát thẩm tra xác minh thẩm định tiêu chuẩn chính trị của cán bộ công chức viên chức.
Bảo vệ chính trị nội bộ.